Thưa quý vị, chúng tôi rất buồn khi lại phải gửi đến quý vị thông tin về một vụ tai nạn liên hoàn.
Xảy ra trên đường dẫn vào cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương giữa ô tô 4 chỗ, xe tải, xe đầu kéo.
May mắn hơn, vụ tai nạn này không gây thương vong về người như vụ tai nạn chúng tôi vừa đề cập phía trên.
Theo người dân chứng kiến hiện trường vụ tai nạn, khoảng 1 giờ 40 phút ngày 29 tháng 4.
Xe đầu kéo biển kiểm soát 51D 40087 do tài xế Trần Chí Sĩ, 27 tuổi, ngụ Bình Thuận.
Điều khiển kéo theo rơ móc biển số 51 R 16119 lưu thông trên đường dẫn cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Theo hướng từ vòng xoay cao tốc vào trạm thu phí Thân Cửu Nghĩa.
Khi đến đoạn thuộc địa bàn ấp 1 xã Tam Hiệp.
Huyện Châu Thành, Tiền Giang, phát hiện phía trước có nhiều phương tiện đang di chuyển chậm.
Tài xế xe đầu kéo giảm tốc độ.
Lúc này, ô tô 4 chỗ biển số 65E 00051 do tài xế Nguyễn Tuần Vương.
Tuổi, ngụ thành phố Cần Thơ điều khiển lưu thông cùng chiều từ phía sau đi tới.
Phát hiện vụ việc nên cũng giảm tốc độ.
Bất ngờ, xe tải biển số 83C 76123 do tài xế Phạm Thái Hùng.
Tuổi ngụ tp Hcm điều khiển từ phía sau.
Tài xế không làm chủ được tốc độ đã để xe tông mạnh vào đuôi ô tô 4 chỗ.
Cú tông mạnh làm xe ô tô lao vào đuôi xe đầu kéo.
Rất may, vụ tai nạn không gây ra thương vong.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang đã có mặt.
Điều tiết giao thông điều tra nguyên nhân vụ tai nạn ba xe tông liên hoàn.
Trên đường dẫn cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Thời điểm dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 là lúc nhiều người lựa chọn.
Để dành thời gian cho các chuyến đi.
Việc nhiều phương tiện cùng lưu thông trên đường rất dễ dẫn đến tình trạng ách tắc giao thông.
Cũng như là nguyên nhân hàng đầu xảy ra các vụ va chạm không mong muốn.
Thậm chí dẫn đến những hệ lụy thương tâm.
Một kỳ nghỉ chỉ có thể trọn vẹn khi các yếu tố an toàn được đảm bảo.
Chúng tôi đặc biệt muốn nhấn mạnh vấn đề an toàn giao thông trong thời điểm này.
Vì vậy, quý vị hãy luôn cẩn trọng, chậm rãi khi điều khiển các phương tiện.
Chú ý quan sát để tránh các trường hợp đáng tiếc như hai trường hợp trên.